Theo thông báo của Ban Đối ngoại Trung ương, nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Sẽ thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 11 năm 2000.